Mưa mà vùng mưa chính sẽ tập trung tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận. Tại đây sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và có dông. Mưa dông cũng có xu hướng gia tăng hơn đối với các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo sang đến ngày mai, thời tiết tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có những chuyển biến đáng kể.
Mưa rông sẽ gia tăng nhiều hơn trong buổi chiều và tối mai với cường độ có thể đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to và có rông.
Nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ, hầu hết phổ biến mức nhiệt từ 29 đến 32 độ tại Nam Bộ.
Riêng đối với Tây Nguyên, nhiệt độ thấp hơn chỉ dưới 30 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, trên khu vực Vịnh Bắc Bộ từ gần sáng ngày mai.
Ngày 7 tháng 11, gió sẽ chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên mức cấp 5.
Mưa rông cũng gia tăng lên mức giải rác khiến cho tầm nhìn xa giảm chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Ngoài ra ở phía nam, rãnh áp thấp xích đạo cũng có xu hướng nâng trục dần lên về phía bắc.
Nên trong từ 1 đến 2 ngày tới, ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.